các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trong quá trình sửa chữa. Bên cạnh đó, trong thời gian khắc phục hậu quả đã có tới 5 đoàn tàu bị hoãn, ảnh hưởng tới thời gian chạy tàu, ước tính thiệt hại ban đầu lên tới hàng tỷ đồng. Trước đó vào khoảng 3 giờ 25 phút ngày 24 tháng 12, tại km 28+800, xã Minh Cường, huyện Thường Tín, Hà Nội đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa một ô tô chở đá và tàu NA2 chạy tuyến Hà Nội đi Vinh.
Cú đâm mạnh này đã khiến lái xe ô tô tải bị thương nặng, phải đưa đi cấp cứu tại bệnh viện nông nghiệp, còn xe ô tô tải bị đầu tàu đè nát hư hỏng nặng.
Đầu máy DI 3E 719 và một số toa của tàu hỏa NA2 cũng bị lật đổ nghiêng, cách đường sắt khoảng 7 mét.
Chật bánh một toa xe, hư hỏng đường ray. Hiện vụ việc đang được các cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ tai nạn.